Qua gần một tháng triển khai chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh tại tỉnh Phú Yên, hơn 400 sinh viên các trường đại học cao đẳng trong nước đã thực hiện gần 50 công trình, phần việc đầy ý nghĩa tại 11 xã trong tỉnh Phú Yên, góp phần xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Ngoài ra, các chiến sĩ sinh viên tình nguyện còn tổ chức ôn tập văn hóa và sinh hoạt hè cho hơn 10.000 lượt thiếu nhi, trao 200 suất quà cho gia đình chính sách và 350 suất học bổng cho học sinh nghèo. Tổng số tiền làm lợi từ các công trình, phần việc trên lên đến gần 2 tỷ đồng.
Đặc biệt trong chiến dịch này, hai sinh viên của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm được vinh dự kết nạp vào Đảng tại nhà thờ Bác Hồ, xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa.
Nhân dịp lễ hội quân tình nguyện được tổ chức vào tối ngày 9 tháng 8, Hội sinh viên Việt Nam đã tặng bằng khen cho 3 tập thể và 6 cá nhân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên tặng bằng khen cho 15 tập thể, 14 cá nhân. Hội sinh viên tỉnh tặng bằng khen cho một tập thể, 30 cá nhân có thành tích xuất sắc trong chiến dịch tình nguyện hè, trong chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm 2016.